Thưa quý vị, chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, yêu cầu thực hiện bí thư cấp ủy.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã đối với những nơi có đủ điều kiện.
Đến nay, đại hội cấp cơ sở đã hoàn thành, nhiều nơi đã hiện thực hóa được mô hình này.
Và để lại những bài học kinh nghiệm có giá trị thực tiễn để các đảng bộ cấp trên cơ sở.
Tham khảo khi triển khai áp dụng mô hình này trong nhiệm kỳ mới.
Một năm thực hiện bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân tại phường Thái Học, thành phố Chí Linh.
Đã tinh gọn biên chế, công việc được triển khai nhịp nhàng, thông suốt.
Trước đây mà chưa nhất thể hóa thì là tôi phải sang báo cáo bí thư về mặt Đảng đã.
Sau đó thì mới báo cáo chính quyền và chủ tịch phường.
Đến nay thì tôi chỉ báo cáo một đồng chí thôi.
Thì đấy là cái thuận lợi.
Đồng chí này lĩnh cả hai vai.
Mọi cái công việc chúng tôi tiếp nhận được nó nhanh hơn.
Và nó đảm bảo cái tiến độ khi chúng tôi thực thi các nhiệm vụ để tham mưu cho Đảng và chính quyền.
Mình phải làm việc một bằng hai người.
Chúng tôi bao giờ cũng có cái sự phân biệt.
Là đâu là vai của Đảng ủy, bí thư Đảng ủy, đâu là vai của chủ tịch Ủy ban.
Thành phố Chí Linh có số bí thư đảng ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường cao nhất của tỉnh Hải Dương.
Nhiệm kỳ trước, thành phố bố trí ở 5 đơn vị.
Nhiệm kỳ này bố trí thêm 4 được 9 đơn vị.
Trong đó, xã Nhân Huệ được coi là nơi bố trí cán bộ thành công nhất với hiệu quả kép.
Bộ máy chính trị hoạt động hiệu quả, hiệu lực, kinh tế xã hội địa phương phát triển toàn diện.
Bộ máy tinh giản gọn nhẹ, cái thời gian hội họp cũng ít hơn.
Rồi nghị quyết của Đảng ủy được truyền tải xuống cái cơ sở các đơn vị thì thông suốt và nhanh hơn.
Tránh được cái tình trạng là độc đoán rồi là mệnh lệnh hành chính của cơ quan hành chính, tức là ủy ban.
Cũng như cái bệnh quan liêu của cấp ủy.
Nhưng với một cái điều kiện là chúng ta hoàn toàn công tâm khách quan.
Rồi không được bè phái, không cục bộ, phải cầu thị.
Và phải là trung tâm của đoàn kết.
Xã Nhân Huệ phát triển mạnh mẽ khi đồng chí Nguyễn Văn Đản kiêm nhiệm cả hai vai.
Bí thư Đảng ủy, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Là người đứng đầu Đảng bộ, chính quyền, vừa cẩn trọng vừa quyết liệt.
Với tư duy nhạy bén, đồng chí đã khơi dậy tinh thần đoàn kết.
Phát huy từng vai trò, vị trí trong hệ thống chính trị xã.
Đồng thời đưa ra nhiều chủ trương và chương trình khơi thông nội lực.
Tranh thủ ngoại lực phát triển giao thông, thủy lợi, chợ đầu mối.
Cánh đồng mẫu rau màu để đưa Nhân Huệ từ một xã khó khăn.
Trở thành xã tốt đầu phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững của thành phố.
Qua trường hợp này cho thấy, việc lựa chọn cán bộ của thành phố Chí Linh.
Để phân vai là hoàn toàn đúng, trúng.
Bên cạnh đó, chọn một đảng bộ đoàn kết, đồng thuận.
Và có quyết tâm cao trong thực hiện chủ trương là vô cùng quan trọng.
Thực hiện mô hình này thì phải hết sức thận trọng.
Và đặc biệt là phải chọn được đúng người.
Và cái thứ hai nữa là phải tạo được cái sự đồng thuận.
Của cái nơi sắp xếp cái vị trí đó thì đồng chí đó mới phát huy được.
Và cái đảng bộ đó, cái chính quyền đó mới mạnh mẽ lên được.
Nếu mà đồng chí cán bộ đó mà không chịu lắng nghe.
Không chịu nắm bắt thông tin từ nhân dân, từ đảng viên.
Thì giữa cái ranh giới.
Nguyên tắc tập trung dân chủ với cái ranh giới là độc đoán chuyên quyền.
Nó sẽ xảy ra.
Khi mà anh đảm nhiệm cả chức vụ chủ tịch.
Thì dễ có cái chuyện là anh lạm dụng quyền lực của mình.
Vừa người ta như người ta nói là vừa đá bóng vừa thổi còi.
Cho nên lựa chọn cán bộ đó phải là thực sự người có tâm.
Có đức, thế và làm việc với một tinh thần hết sức khách quan dân chủ.
Vì cái chung, vì dân, có khả năng quy tụ.
Khả năng điều hành và khả năng quản lý tốt.
Thực tế ở một số nơi trên toàn quốc, do công tác cán bộ ban đầu phân tích xác định chưa đúng.
Chưa trúng, cán bộ được phân công nhiệm vụ vừa là bí thư.
Vừa là chủ tịch chưa đủ năng lực hoặc chưa có được sự ủng hộ của tập thể.
Nên kết quả lãnh đạo chỉ đạo kém mang lại tác dụng ngược.
Vì vậy, ở những nơi chưa đủ điều kiện, chưa chọn được cán bộ thì không bố trí.
Hơn nữa, việc bố trí phải tiến hành hết sức thận trọng, không được chạy theo số lượng, thành tích.
Khi họ đã giữ hai cái quyền đó một lúc rồi và nhiều cái nó chi phối nữa.
Nó dẫn đến có thể là lạm dụng, ảnh hưởng đến cái tập thể, ảnh hưởng đến cả địa phương.
Nhưng mà lợi ích nhóm, lợi ích cá nhân.
Và xu thế có thể dẫn đến cái độc đoán khi mình là đứng đầu của hai đơn vị.
Thì những cái đó là phải thường xuyên theo dõi, thường xuyên kiểm tra, thường xuyên giám sát.
Và chắc chắn là phải lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm thường xuyên.